Liên tục những cơn mưa lớn vừa qua tại nhiều huyện, thành phố của tỉnh Gia Lai.
Đã giúp giải khát cho một diện tích lớn cây trồng trên địa bàn, trong đó có cây cà phê.
Tuy nhiên thì niềm vui của bà con nông dân lại chưa thể trọn vẹn.
Bởi sau đợt nắng nóng kỷ lục, những cơn mưa vàng vừa rồi.
Lại khiến cho cây cà phê phải hứng chịu một loại bệnh hại nghiêm trọng khác, đó là bệnh rệp sáp.
Thời tiết diễn biến thất thường cũng khiến rệp sáp trên cây cà phê càng phát triển mạnh.
Nhiều diện tích cà phê đang trong giai đoạn cho ra quả non thì lại bị bệnh rệp sáp tấn công.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất cây trồng sau này.

Chắc chắn là sẽ cây nào bị rệp sáp là mất từ 70 đến 100%. Cái rầy rệp trên cái cây cà phê nói chung và rệp sáp nói riêng á, phát sinh phát triển thì là nguyên nhân chính là do cái điều kiện thời tiết nắng nóng. Đấy, trong năm nay thì cái điều kiện thời tiết nắng nóng là kết hợp với là những cái trận mưa đầu mùa đó.
Nói chung là nóng ẩm sẽ tạo điều kiện cho các loài rệp nói chung và rệp sáp nói riêng là nó phát sinh phát triển.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp Gia Lai, hiện trên địa bàn có đến 4.800 hecta cà phê bị nhiễm bệnh rệp sáp.
Trong số này có nhiều diện tích bị nhiễm bệnh nặng, khó có khả năng phục hồi.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan bảo vệ thực vật.
Với những diện tích bị nhiễm rệp sáp nặng, người dân cần cắt bỏ cành để tránh lây lan.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến năng suất của niên vụ này mà còn kéo dài qua nhiều niên vụ sau.
Trong thời gian qua thì ngành trồng trọt bảo vệ thực vật đã tăng cường công tác kiểm tra vườn cây.
Và hỗ trợ người dân thực hiện đồng bộ các biện pháp kỹ thuật trong việc chăm sóc cũng như phòng trừ đối bệnh rệp sáp.
Đối với diện tích mà nhiễm thì người dân nhiễm nặng thì người dân cắt bỏ và thu gom và tiêu hủy.
Còn đối với nhiễm diện tích thì nhiễm nhẹ.
Người dân cũng là triển khai đồng bộ các biện pháp phòng trừ.
Với hơn 100.000 hecta, cà phê là cây trồng chủ lực của tỉnh Gia Lai.
Việc thiếu nước tưới do nắng hạn kéo dài cộng với nhiều diện tích bị bệnh rệp sáp nặng.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến năng suất của loại cây trồng này.
Vì vậy người dân cần cân nhắc trước khi mở rộng thêm diện tích.
Sau đợt giá cà phê tăng kỷ lục như thời gian vừa qua.